Xin trợ cấp xã hội trong năm ngoái. Một con số đáng báo động trong khi Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã từng phát biểu trước Quốc hội.